Công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện Nguyễn Tiến Kiên và Lý Văn Nguyên là cán bộ nhân viên của Trung tâm Quản lý Cửa khẩu thuộc Ban Quản lý Kinh tế Cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn.
Có hành vi lợi dụng quy định về việc thành lập đội lái xe chuyên trách tại khu vực cửa khẩu để làm giả các giấy tờ, tài liệu.
Nhằm hoàn chỉnh hồ sơ cho các lái xe được tuyển vào đội lái xe chuyên trách tại cửa khẩu Tân Thanh để trục lợi.
Chỉ trong tháng 3 năm 2021, các đối tượng đã câu kết làm giả 10 giấy tờ nhằm hợp thức hóa hồ sơ cho 81 lái xe để hưởng lợi số tiền trên 400 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra, xác minh để xử lý theo quy định.
Chuyển sang một số tin tức khác.
Ngày 16 tháng 7, Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Phước cho biết công ty trách nhiệm hữu hạn Freewell.
Khu công nghiệp Bắc Đồng Phú, thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đã quyết định cho hơn 9.000 công nhân tạm nghỉ việc trong vòng 15 ngày.
Tính từ ngày 16 tháng 7 để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo ông Lê Mộng Hoàng, Chủ tịch Công đoàn, công ty trách nhiệm hữu hạn Freewell.
Trong thời gian nghỉ để phòng chống dịch COVID-19, công ty vẫn đảm bảo chế độ lương 5 triệu đồng một tháng đối với công nhân tùy theo thời gian nghỉ.
Bên cạnh đó, ban lãnh đạo công ty cũng yêu cầu công nhân khi nghỉ về phải tự cách ly tại nhà và thực hiện các biện pháp khai báo y tế.
Cũng như theo dõi sức khỏe đầy đủ.
Trong thời gian công ty tạm ngừng hoạt động, ban lãnh đạo cùng với tổ an toàn COVID-19 của công ty sẽ tiến hành sắp xếp.
Bố trí lại để đảm bảo an toàn khi công nhân trở lại làm việc, đúng theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước.
Trước đó, công ty có đông công nhân nhất khu công nghiệp Bắc Đồng Phú này cũng đã ghi nhận một trường hợp dương tính với COVID-19 vào ngày 14 tháng 7.
Thưa quý vị, hướng dẫn viên du lịch là một trong số những đối tượng được hưởng gói hỗ trợ 26.000 tỷ đồng của chính phủ.
Tuy nhiên thì hiện nay chưa có hướng dẫn cụ thể về một số thuật ngữ chuyên ngành liên quan đến điều kiện, tiêu chí để được nhận hỗ trợ.
Đang khiến nhiều người băn khoăn và khó tiếp cận gói này.
Trong khi dịch Covid-19 vẫn đang còn.
Thì cuộc sống cũng như là công việc của hàng ngàn người lao động du lịch đang hết sức chật vật khó khăn dưới tác động dai dẳng của dịch bệnh.
Anh Võ Văn Lâm vốn là hướng dẫn viên tiếng Anh.
Du lịch lao đao vì dịch, anh nghỉ việc đã 2 năm.
Con lớn 6 tuổi đã phải gửi về nhờ ông bà nuôi.
Anh ở nhà trông con nhỏ 2 tuổi để vợ đi bán hàng.
Thỉnh thoảng anh đi câu cá cải thiện bữa ăn gia đình.

Vị hướng dẫn viên nằm trong đối tượng của gói hỗ trợ 26.000 tỷ.
Nhưng khi biết điều kiện là các hướng dẫn viên phải là hội viên các hiệp hội về hướng dẫn du lịch.
Hoặc có hợp đồng lao động với doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ lữ hành cung cấp dịch vụ hướng dẫn du lịch.
Anh hết sức băn khoăn.
Cũng rất vui đấy, nhưng mà để con đường mà đi tới nhận được cái đồng lương đó thì cực kỳ khó.
Cũng không phải là dễ đâu.
Thì cũng có một số điều kiện như là bắt buộc phải là.
Hợp đồng lao động này, ký hợp đồng lao động mà đa số mà hướng dẫn viên thì người ta là hướng dẫn viên tự do.
Ví dụ như mình làm theo tour thôi, mình ký hợp đồng với họ theo cái tour, ví dụ 3 ngày là mình hợp đồng làm 3 ngày.
Nếu không có hợp đồng lao động thì điều kiện để nhận hỗ trợ phải là hội viên các hiệp hội về hướng dẫn du lịch.
Trong khi đó, rất nhiều hướng dẫn viên tự do chưa vào hiệp hội hoặc có tham gia nhưng đã chuyển đổi sang công việc khác.
Và không còn sinh hoạt.
Đồng nghiệp của em thì cũng có một số bạn là đã tham gia chi hội trước đó rồi.
Nhưng mà cũng một vì lý do khách quan thì bạn không còn tham gia nữa.
Tại vì bạn không hoạt động trong nghề nghiệp này nữa.
Nên là bây giờ nếu như mà bạn tham gia lại thì cũng mất một khoảng thời gian làm thủ tục này kia cũng khá là lâu.
Và cũng mất một cái khoản phí nhất định.
Nó chiếm phần trăm tương đối lớn trong cái số tiền mà được hỗ trợ.
Nên đó là cái khó khăn, cái bất cập của tụi em hiện nay.
Chủ tịch Hội hướng dẫn viên Đà Nẵng, hiện nay để giúp lao động du lịch nhanh chóng nhận gói hỗ trợ.
Cần phải có những quy định rõ ràng.
Cụ thể hơn nữa về các điều kiện, nhất là tiêu chí về hợp đồng lao động.
Nếu không, nhiều hướng dẫn viên, đặc biệt là hướng dẫn viên tự do, không thể tiếp cận.
Mặc dù chính họ là đối tượng bị ảnh hưởng nặng nề bởi dịch Covid-19.
Tôi cũng đề xuất là nên linh hoạt trong các cách hiểu về cái hợp đồng lao động.
đối với các hợp đồng lao động đối với các hợp đồng lao động

Mà mình hiểu cứng nhắc quá thì nó cũng là một cái thiệt thòi cho đội ngũ nhân viên.
Vì thực tế ra thì đội ngũ nhân viên gần 2 năm nay thì rõ ràng là họ cũng rất là khó khăn.
Cho nên mà mới có cái gói hỗ trợ này thì cũng nên có một cái cách hiểu nó linh động hơn một chút về cái hợp đồng lao động.
Có thể nó chỉ là vì trong luật lao động cũng như là bảo hiểm xã hội.
Người ta cũng quy định là hợp đồng có thể lập là một tháng hoặc là dưới một tháng mà.
Tôi cho rằng nên vận dụng linh hoạt cái cách hiểu này.
Theo thống kê sơ bộ cho thấy, thành phố Đà Nẵng có hơn 4.700 hướng dẫn viên quốc tế và nội địa.
Hầu hết dừng việc, mất việc. Đây cũng là tình trạng chung của hướng dẫn viên trên cả nước.
Vì thế, linh hoạt trong việc đưa ra các tiêu chí để phù hợp hơn với thực tế.
Đặc điểm nghề nghiệp ngành du lịch là rất cần thiết cho người lao động trong thời điểm này.
Thưa quý vị, trong mùa dịch bệnh Covid-19 như thế này.
Thì việc livestream bán hàng trên mạng ngày càng trở thành xu hướng.
Và đánh dấu sự nở rộ của loại hình kinh doanh thương mại điện tử với nhiều tiện ích.
Cùng với đó thì thói quen mua hàng trên mạng cũng đã trở nên thông dụng với nhiều người dân.
Chính vì thế đây cũng là miền đất hứa cho hoạt động kinh doanh hàng giả, hàng nhái, hàng trốn thuế.
Do vậy cần những biện pháp quản lý chặt chẽ hơn nữa để đảm bảo quyền lợi của người tiêu dùng.
Hạn chế mua sắm trực tiếp nơi đông người khi dịch bệnh COVID-19 vẫn hết sức căng thẳng.
Chị Thúy cũng đã tranh thủ mua sắm ở những hội nhóm livestream trên Facebook.
Tuy tiết kiệm được thời gian nhưng chị Thúy cũng không ít lần mua phải sản phẩm kém chất lượng.
Thậm chí là hàng lậu, hàng giả.
đây là hình ảnh ghi nhận tại kho hàng rộng sáu trăm linh m hai tại hà nội
thời điểm lực lượng trước này
Thời điểm lực lượng chức năng kiểm tra, phát hiện 20 người đang tiến hành livestream bán hàng qua mạng xã hội Facebook và chốt đơn hàng.
Điều đáng nói, hàng chục nghìn sản phẩm hàng hóa như mỹ phẩm, dược phẩm, quần áo, giày dép, đồng hồ, mắt kính.
Được phát hiện tại đây đều không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cửa hàng live stream ở trên mạng đấy thì người dân người ta đặt hàng ấy, thì nhiều khi ở trên mạng có những khi đặt hàng rất là đẹp.
Quay video clip rất là đẹp, nhưng mà đến khi người dân đặt hàng thì thường thường lại không được như ý ở cái hàng mà mình mua.
Mình mua ở trên mạng mà cái kiểu là livestream một kiểu mà bán một kiểu như thế thì mình thấy nó đúng là tiền mất tật mang.
Cái bán hàng livestream trực tiếp ấy, thì tôi cũng có đôi lần thỉnh thoảng mua một vài sản phẩm.
Nhưng mà cũng có bình thường thì cũng mua.
Được sản phẩm đúng theo cái yêu cầu, nhưng mà cũng một vài lần mua phải cái sản phẩm nó không đúng như chất lượng đấy.
Nó hàng nhái hoặc hàng giả thì nó cũng là ảnh hưởng đến cái niềm tin của mình khi là mua các cái hàng livestream như thế.
Có thể nói, còn rất nhiều vụ việc tương tự như trên được cơ quan chức năng phát hiện.
Và từ đó, nhiều người đã vô tình trở thành nạn nhân của việc mua bán qua hình thức livestream.
Vấn đề này cho thấy nguy cơ lớn về chất lượng hàng hóa.
Nghiêm trọng hơn là việc tiêu thụ hàng lậu và trốn thuế của hình thức livestream này.
Thị trường Việt Nam hiện có khoảng 2,5 triệu phiên livestream bán hàng mỗi tháng trên các kênh trực tuyến với sự tham gia của 50.000 nhà cung ứng sản phẩm.
Có thể thấy livestream rất thu hút đông đảo người tiêu dùng và là kẽ hở để các đối tượng lợi dụng để lừa đảo, kinh doanh các mặt hàng cấm, hàng nhái và hàng giả.
Chưa kể nhiều khách hàng sập bẫy lừa tiền khi mua hàng qua các hình thức livestream.
Chính vì vậy.
Cần sự vào cuộc quyết liệt, mạnh mẽ hơn nữa để làm sạch môi trường thương mại điện tử.

Có thể thấy lợi nhuận từ việc kinh doanh hàng giả, hàng nhái thông qua mạng xã hội là rất lớn.
Nhiều người cho rằng tiền phạt chỉ bằng một phần nhỏ so với tiền lãi thì không đủ.
Có thể tính toán đến việc xử phạt hình sự nếu cần thiết để có thể bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng và những doanh nghiệp làm ăn chân chính. Với cái chế tài đủ mạnh để nhằm răn đe những cái đối tượng mà thực hiện cái.